Tối ngày 7 tháng 10 tại Hà Nội, Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Dự lễ kỷ niệm có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và Hà Nội cùng tập thể các nghệ sĩ diễn viên nhà hát qua các thời kỳ đã tới dự.
Trải qua 60 năm thành lập và phát triển, đến nay, Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam có 12 nghệ sĩ được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Hơn 60 nghệ sĩ được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú, vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhì và tặng bức ảnh chân dung Bác Hồ với mong muốn.
Tập thể cán bộ nghệ sĩ của nhà hát sẽ ra sức học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhiều hơn nữa cho nền văn hóa nghệ thuật nước nhà.
Ngay sau lễ kỷ niệm, các đại biểu đã được thưởng thức vở vũ kịch Hồ Thiên Nga với nhiều nét độc đáo mang đậm dấu ấn Việt Nam.
Quy tụ hàng trăm nghệ sĩ diễn viên của nhà hát.